Và Du lịch khẳng định đây là một vi phạm nghiêm trọng về luật di sản và yêu cầu tỉnh Ninh Bình cần kiên quyết chỉ đạo tháo dỡ công trình này nhằm trả lại nguyên trạng Tràng An, di sản đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa và thiên nhiên của thế giới. Chúng tôi có yêu cầu Sở Du lịch Ninh Bình là phải khẩn trương báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh, rồi phối hợp cùng Sở Văn hóa và Thể thao, phối hợp với Ủy ban nhân dân các huyện đấy, mà có di.